Một thông tin từ Quảng Ngãi, sức khỏe của hai cha con ngư dân là Phạm Văn Thủy và Phạm Văn Nghiệp.
Chú tỉnh Quảng Bình đã ổn định sau hàng chục giờ đồng hồ gặp nạn trên biển.
Và đã được tàu 366 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân lai dắt về neo đậu an toàn.
Tàu cá của hai cha con ông Thủy gặp nạn vào tối ngày 5 tháng 8 khi đang khai thác hải sản.
Cách đảo Lý Sơn gần 90 hải lý về hướng đông đông bắc.
Dù đã được một tàu địa phương lai dắt nhưng vào trưa ngày 8 tháng 8.
Khi còn cách đảo Lý Sơn 47 hải lý thì lại gặp gió to sóng lớn, nước chảy mạnh.
Nên không thể tiếp tục hành trình.
Nhận được tin yêu cầu ứng cứu, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã điều tàu 366.
Nhanh chóng đến khu vực tìm kiếm cứu nạn phương tiện và các ngư dân.
Do diễn biến phức tạp của thời tiết, đến khoảng 20 h 45 phút ngày 8 tháng 8.
Tàu 366 mới tiếp cận được tàu cá bị nạn và tiến hành lai dắt.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản của tiểu thương.
Phùng Văn Nhị đã bị công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Lợi dụng sự sơ hở của chị Võ Thị Minh Nhật khi đi giao bún cho khách hàng.
Nhịn đã trộm túi sách bên trong có 21 triệu đồng cùng một điện thoại di động.
Ngoài ra, trong thời gian qua, đối tượng đã trộm gần 1 mặt hàng của các tiểu thương.
Công an huyện đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nhị để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, liên tiếp các đường dây tội phạm tín dụng đen hoạt động xuyên tỉnh.
Liên tỉnh, xuyên quốc gia đã bị lực lượng công an cả nước đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Đã cho thấy những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Vâng ạ, công tác đấu tranh chấn áp rất quyết liệt nên tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Nhiều chỗ thì tạm dừng hoạt động hoặc là hoạt động cầm chừng.
Tuy nhiên, tín dụng đen vẫn còn diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên không gian mạng.
Với những chiêu trò thủ đoạn biến tướng tinh vi khiến công tác phát hiện đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Mà điển hình cho hình thức là hình thức cho vay qua các ứng dụng hay còn gọi là qua app.
Ngày 21 tháng 7, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự phá đường dây cho vay lãi nặng quy mô lớn.
Qua ứng dụng điện thoại di động, hoạt động xuyên biên giới vào Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng.
Với tổng số tiền vay hơn 1.800 tỷ đồng của nhóm đối tượng tội phạm xuyên quốc gia.
Và phải trả lãi suất tới 2.090% gói vay 7 ngày.
Tháng 5 vừa qua tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã bắt giữ và triệu tập.
Gần 300 đối tượng tại nhiều địa bàn các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Và cả những đối tượng người nước ngoài để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Nhiều thiết bị tài liệu.
Liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng cũng đã bị thu giữ.
Các đối tượng cho biết thông qua hàng loạt app cho vay trên các ứng dụng điện thoại.
Trang mạng internet để thực hiện cho vai lãi nặng từ 1.500%.
Đến 2.200% một năm. Lãi phí này thì em tính trên cái số tiền đăng ký vay.
Thấp nhất là rơi vào tầm 15% và cao thì sẽ rơi vào tầm 25 đến 30%.

Nếu mà tính theo dư nợ thì rơi vào tầm 100 tỷ đồng.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục chuyên án điển hình.
Liên quan đến tội phạm tín dụng đen do lực lượng công an các địa phương đấu tranh bóc gỡ thời gian qua.
Cụ thể, đã khởi tố 1.575 vụ với 3.399 bị can.
Xử phạt hành chính 719 vụ với 1.182 đối tượng.
Riêng tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đã khởi tố 1.038 vụ với 2.025 bị can.
Xử lý hành chính 359 vụ với 485 đối tượng.
Từ các đợt giao quân đấu tranh chấn áp quyết liệt.
Tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Qua cái việc bắt giữ xử lý này thì tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan tín dụng đen có xu hướng giảm.
Đồng thời qua công tác nắm tình hình thì các đối tượng không còn mở rộng địa bàn hoạt động.
Đa phần đã tháo dỡ các biển quảng cáo.
Về cơ bản giải quyết được, không còn tình trạng ném chất bẩn, dán tờ rơi.
Cũng như mở rộng địa bàn hoạt động.
Tuy nhiên trên thực tế, công tác đấu tranh với tội phạm tín dụng đen gặp rất nhiều khó khăn, vướng mắc.
Trong khi các đối tượng thông qua mạng xã hội, các app, website để cho nhiều bị hại vay lãi nặng.
Đòi nợ, xiết nợ gây bức xúc, thì công tác quản lý nhà nước đối với các nền tảng mạng xã hội còn hạn chế.
Ngoài ra, chế tài xử lý về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quá nhẹ.
Mức hình phạt cao nhất chỉ là 3 năm tù, chưa đủ sức răn đe.
Tình trạng, thực trạng tín dụng đen hiện nay thì nó rất là nhức nhối, xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Và cái việc đấu tranh của cơ quan chức năng cũng rất là quyết liệt, đặc biệt là cơ quan điều tra, cơ quan công an.
Ở các tỉnh trong thời gian qua thì cũng đã rất quyết liệt, triệt phá rất nhiều băng nhóm tín dụng đen quy mô lớn.
Cái số tiền hàng nghìn tỷ.
Nhưng mà cần phải có các chính sách, cần phải có các quy định pháp luật để kiểm soát, để điều chỉnh.
Đấy, và với những chế tài nghiêm khắc thì mới.
Tôi nghĩ rằng là mới có thể kiểm soát được tình hình.
Từ thực tế đã cho thấy, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần có các giải pháp và sự vào cuộc đồng bộ của các bộ ban ngành có liên quan.
Đặc biệt, cần đơn giản hóa thủ tục cho vay của các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vay vốn chính đáng, hợp pháp của người dân.

Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh.
Chính vừa có công văn yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chậm nhất trước ngày 15 tháng 8 năm 2022, tổ chức họp báo, giao ban với các địa phương để xác định nguyên nhân chậm trễ.
Và có giải pháp xử lý, đôn đốc giải quyết việc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động, bảo đảm khẩn trương, hiệu quả.
Hiện 1,2 triệu lao động được phê duyệt hồ sơ hỗ trợ tiền thuê nhà, 29 tỉnh chưa giải ngân hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Văn phòng Chính phủ ban.
Hành thông báo số 236 kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về học phí phổ thông và sách giáo khoa, trong đó về phương án sử dụng ngân sách nhà nước mua sách giáo khoa phổ thông cho học sinh mượn sử dụng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính khẩn trương hoàn thiện hồ sơ, thống nhất trình Chính phủ.
Kịp thời triển khai từ năm học 2022-2023, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tại dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Quy định về quyền và nghĩa vụ của người sử dụng đất đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường đề xuất sửa đổi, bổ sung nhiều nội dung.
Cụ thể, sửa đổi quy định về điều kiện thực hiện các quyền của người sử dụng đất.
Theo hướng trường hợp thực hiện thừa kế quyền sử dụng đất, chuyển đổi đất nông nghiệp khi dồn điền đổi thửa.
Thì không yêu cầu phải có giấy chứng nhận đã được quy định.
Thưa quý vị, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm đã có quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hiệu hạn nhà hàng Mr. Bao Cuisine.
Tổng số tiền hơn 26 triệu 300 ngàn đồng do xảy ra vụ ngộ độc methanol là cồn công nghiệp khiến hai người tử vong và 6 người khác đang phải nhập viện điều trị.
Cụ thể, chi nhánh công ty này vi phạm hai lỗi: kinh doanh dịch vụ ăn uống nhưng không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Sử dụng nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ và buộc tiêu hủy nguyên liệu thực phẩm vi phạm.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra thực tế để làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết.
Đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Lâm, 35 tuổi, ở tỉnh Quảng Nam, từ tỉnh Lâm Đồng về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lâm bị bắt theo lệnh truy nã trước đó với tội danh bị khởi tố là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định năm 2017, Lâm là nhân viên ngân hàng nên quen biết với bị hại là khách hàng.
Thời điểm này Lâm có nhiều mối quan hệ với khách hàng có nhiều nhu cầu vay vốn, đáo hạn ngân hàng, đáo hạn nợ xấu.
Lâm liên kết với bị hại thực hiện các dịch vụ này để kiếm tiền tranh lệch.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lâm đã làm giả, sửa thông tin hợp đồng vay tiền.
Giấy thỏa thuận để chiếm đoạt số tiền gần 21 tỷ của bị hại và 15 người khác.
Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo và thừa nhận đã nợ của nhiều người với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.
Vào khoảng 17 h ngày chín tháng.
Trên địa bàn tỉnh Long An đã xảy ra một vụ cháy tại ba nhà xưởng của một công ty chuyên sản xuất nhựa.
Tại xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa với diện tích hơn 3 m hai.
Bên trong kho xưởng có nhiều chất dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát và lan nhanh trên diện rộng.
Lửa cháy thành cột khói đen bốc cao.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 54 chiến sĩ đến hiện trường.
Bên cạnh đó, huyện Đức Hòa cũng đã huy động thêm 4 chiếc xe chữa cháy của các khu công nghiệp đến chi viện.
Tiếp cận hiện trường tích cực dập lửa.
Ngọn lửa cuối cùng được dập tắt vào lúc gần 21 giờ cùng ngày.
Hiện lực lượng chức năng đang cố gắng khống chế nguy cơ lây lan.
Nguyên nhân được xác định ban đầu có thể là do bị chập điện.